Hiện nay, việc triển khai đề án 06 đang được thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh và nhân rộng đến từng xã, phường, thị trấn.
Trong đó thì lực lượng công an cơ sở giữ vai trò quan trọng trong việc tuyên truyền đến người dân xã.
Cũng như là phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo đề án 06, cung cấp đề ra những cách làm hiệu quả phù hợp với điều kiện thực tế.
Và ghi nhận tại xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, một xã có đông dân nhập cư và đa thành phần dân tộc.
Chị Mai Thanh Thúy, ngụ xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hcm cho biết, nếu như trước đây chị phải đến công an huyện để làm thủ tục đăng ký xe máy.
Vừa mất thời gian vừa phải chờ đợi vì nhiều người cùng làm tại một điểm, thì nay chị chỉ mất khoảng 20 phút thực hiện các bước để đăng ký xe và lấy biển số ngay tại công an xã.
Thì tôi nghe tuyên truyền ở địa phương làm khi mua xe xong là về địa phương làm cho nó nhanh lẹ. Rồi tôi về đây tôi làm.
Tôi thì không có rành về công nghệ lắm nhưng mà tới đây thì mấy anh hướng dẫn.
Làm rất là nhanh. Tôi thấy cái quy trình làm ở đây là nhanh gọn.
Ví dụ như mình làm ở xã này thì mình tới đây nó ít người, với lại mình cũng dễ làm.
Mấy nào mình cứ nghĩ là làm chắc cũng lâu lắm, nhưng mà không ngờ vô đây làm kiểm tra số xe xong rồi quay vô làm lại quy trình bấm số là mình ra, mình xong.
Không chỉ làm tốt công tác tuyên truyền việc triển khai cấp biển số đối với xe mô tô, xe gắn máy tại cấp xã.
Với đặc thù địa bàn có gần 1.000 người dân tộc Chăm sinh sống.
Thì công an xã Tân Phú Trung còn giữ vai trò nòng cốt trong việc quản lý cư trú, vận động người dân làm căn cước công dân gắn chip.
Việc tuyên truyền thực hiện đến từng hộ gia đình, từng nhóm hộ kinh doanh, từng khu nhà trọ.
Tôi nói là riêng là gia đình của tôi, mà nói chung cũng có gia đình ngoài cũng thế.
Cũng lại đây cũng tạm trú mà người ta có TT3 rồi đó.
Thì lên trên huyện Củ Chi này, ta sự giúp đỡ người ta cũng cho chụp hình.
Về căn cước công dân.
Thì gia đình tôi đây là chụp ở đây không, cũng nhờ công an ở đây, địa phương ở đây.
Cũng tuyên truyền, cũng nhắc nhở bà con về căn cước công dân ở đây.
Thì mình khỏi đi về quê, mình một lần đi về quê.
Thì coi như là tiền số hụi mình tới đi lui.
Thì nên do đó công an địa phương đây thì người ta cũng sắp xếp.
Cũng chỉ cho mình con đường để mình đi làm cho nó hợp lệ.
Để triển khai hiệu quả đề án 06.
Ủy ban nhân dân xã và công an xã đã đưa vào hoạt động phòng dịch vụ công.
Người dân đến đây thực hiện thủ tục hành chính.
Sẽ được cán bộ công an xã hướng dẫn về dịch vụ công trực tuyến.
Các bước đăng ký tài khoản và tuyên truyền những lợi ích.
Được tích hợp trong thẻ căn cước công dân gắn chip.
Xác định triển khai thực hiện đề án là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên lâu dài.
Ban chỉ đạo đề án 06 xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Đã quán triệt cụ thể đến các thành viên.
Đặc biệt là trong cao điểm cấp căn cước công dân cho người dân tại tp hcm.
Và đẩy mạnh thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là đang triển khai đề án 06 là thu thập về dữ liệu dân cư quốc gia.
Chúng ta liên thông và thực hiện các dịch vụ công cho người dân.
Đảm bảo hơn vấn đề là xử lý về cái chính quyền số.
Rồi là giải quyết hành chính thủ tục cho nhanh gọn cho bà con.
Rồi cũng đảm bảo luôn vấn đề về an ninh.
Khi mà bà con đến nhanh chóng như vậy thì cái việc mà chúng ta thực hiện.
Cái chính sách chăm lo rồi những cái việc mà liên quan tới dịch vụ.
Thì bà con cũng cảm thấy nó nhanh chóng hơn.
Và có cái sự cải thiện hơn thì góp phần một nhìn chung là đảm bảo về an ninh chính trị trên địa bàn.
Hiện nay, Công an tp Hcm đang đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Cũng như cấp tài khoản định danh điện tử trong đợt ba cao điểm đến hết ngày 31 tháng 8.
Công an thành phố yêu cầu các đơn vị chia ca kiếp thực hiện.
Làm việc cả thứ bảy chủ nhật từ 7 giờ đến 22 giờ mỗi ngày.
Đảm bảo thời gian cấp ít nhất 15 giờ một ngày làm việc.
Mục đích của công an thành phố là quyết tâm hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Thực hiện tốt đề án 06, đồng thời khắc phục các sai sót.
Mà trước đây khiến nhiều trường hợp người dân chưa nhận được căn cước công dân.